Thành phố Hà Nội thống nhất từ ngày hôm nay ngày 10 tháng 10 đến ngày 20 tháng 10.
Tổ chức khai thác đường bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, Đà Nẵng.
Với tần suất một chuyến trên ngày, chở khách hai chiều và ngồi giãn cách 50% công suất.
Tạm thời chưa khai thác các đường bay từ các địa phương khác đến Hà Nội.
Với sự thống nhất của Hà Nội, Bộ Giao thông Vận tải đã điều chỉnh lại kế hoạch.
Mở 19 đường bay nội địa từ ngày mười tháng 10.
Hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines ngay sau đó đã công bố nối lại.
Bốn đường bay hai chiều từ ngày hôm nay ngày mười tháng 10 gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Vinh, Nghệ An, Thanh Hóa, Quy Nhơn, Bình Định, Huế, Đà Nẵng.
Quảng Nam, Đồng Hới Quảng Bình, Nha Trang Khánh Hòa, Tuy Hòa Phú Yên, Phú Quốc Kiên Giang.
Giữa Thanh Hóa và Đà Lạt.
Vietjet cũng công bố mở lại 15 đường bay đón khách trên những chuyến bay xanh an toàn.
Còn với hãng Bamboo Airways, 12 chặng bay nội địa cũng sẽ được khai thác trong giai đoạn thí điểm.
Đầu tiên của Bộ Giao thông Vận tải bắt đầu từ ngày hôm nay đến ngày 20 tháng 10.
với đường sắt ubnd tp hà nội vẫn đề nghị tạm dừng đón trả khách tại gà hà nội